Ngày 12 tháng 2, lượng hàng hóa xuất nhập khẩu qua các cửa khẩu quốc tế đều cao.
Đặc biệt là cửa khẩu quốc tế Hữu Nghị Lạng Sơn, cao nhất trong gần một tuần thông quan trở lại với hơn 150 xe container.
Tại cửa khẩu quốc tế đường bộ số 2 Kim Thành ở tỉnh Lào Cai, sau 5 ngày thông quan trở lại.
Đã có hơn 1.000 tấn hàng nông sản được xuất qua. Công tác phòng chống dịch luôn được tỉnh Lào Cai đặt lên hàng đầu.
Đến nay đã có gần 280 xe với trên 6.000 tấn hàng nông sản được xuất qua cửa khẩu này.
Các mặt hàng nông sản xuất khẩu chủ yếu là thanh long, dưa hấu, chuối.
Hải quan Lào Cai cũng đã làm thủ tục cho hàng trăm xe hàng nông sản Trung Quốc nhập khẩu qua cửa khẩu.
Tuy nhiên do thiếu công nhân bốc xếp nên việc thông quan vẫn còn chậm.
Việt Nam hiện cũng đã lập một khu cách ly an toàn ngay tại cửa khẩu, đón tất cả các xe hàng của Trung Quốc sang.
Các xe hàng sau khi kiểm dịch y tế phun thuốc khử trùng sẽ được bàn giao cho các.
Lái xe của Việt Nam chạy về hải quan và làm các thủ tục để đưa vào nội địa.